Trong khi đó, Ủy ban châu Âu ngày 28 tháng 3 đã xác nhận rằng EU sẽ tiếp tục phụ thuộc vào nhập khẩu năng lượng từ Nga trong ít nhất là 5 năm nữa.
Trả lời trước câu hỏi về việc khi nào khí tự nhiên hóa lỏng LNG của Mỹ sẽ giúp châu Âu chấm dứt phụ thuộc vào khí đốt của Nga.
Người phát ngôn Ủy ban châu Âu về năng lượng và khí hậu Tim Murphy cho biết khối này sẽ phụ thuộc vào các nhiên liệu carbon từ Nga cho đến năm.
2027. Theo ông Murphy, EU ước tính sẽ giảm phụ thuộc 2 phần 3 vào khí đốt Nga trong năm nay và một kế hoạch chi tiết để đạt được mục tiêu này sẽ được đưa ra vào cuối tháng 5.
Bình luận của ông Murphy được đưa ra sau các cuộc trao đổi giữa EU và Mỹ tuần trước, tập trung vào tăng cường cung cấp LNG của Mỹ cho châu Âu.
Như một cách làm giảm sự phụ thuộc của châu Âu vào khí đốt của Nga.
EU đã quyết định dừng mua khí đốt tự nhiên từ Nga nhằm phản ứng trước chiến dịch quân sự của Nga ở Ukraine.
Năng lượng Nga hiện chiếm 40% nhu cầu ở châu Âu.
Cung cấp khoảng 175 tỷ mét khối mỗi năm.